Công ty Grab đã triển khai thử nghiệm dịch vụ đặt vé xe buýt trực tiếp trên ứng dụng Grab.
Dành cho một số khách hàng tại thành phố Hồ Chí Minh và Vũng Tàu, giúp khách hàng dễ dàng tìm kiếm.
Và lựa chọn chuyến xe buýt phù hợp nhất với lịch trình của mình, đặt vé trước và theo dõi cả chuyến đi.
Theo đó, trong thời gian đầu thử nghiệm dịch vụ bus, khách hàng tại tp Hcm và Vũng Tàu.
Do đối tác Avigo vận hành, gồm 24 chuyến một ngày.
Do đối tác CityView vận hành gồm 44 chuyến một ngày.
Để sử dụng dịch vụ vé xe buýt ngay trên ứng dụng Grab, khách hàng có thể thoải mái.
Và dễ dàng lựa chọn các chuyến xe, xem trước thông tin chi tiết lộ trình chuyến đi.
Cập nhật vị trí xe mọi lúc.
Người dùng thanh toán thông qua ví điện tử Moca trên ứng dụng Grab.
Thẻ tính dụng hoặc thẻ ghi nợ quốc tế.
Sau đó lên xe buýt dễ dàng bằng cách quét mã QR vé.
Việc thử nghiệm dịch vụ bus nhằm mang đến các giải pháp công nghệ di động mới.
Có thể bổ trợ cho hệ thống giao thông công cộng hiện có.
Góp phần thay đổi thói quen người dân từ sở hữu phương tiện cá nhân.
Sang sử dụng phương thức di chuyển chung để hướng tới một tương lai di chuyển chia sẻ.
Liền mạch và thông minh cho Việt Nam.